Tại sân bay quốc tế Phú Bài, Thừa Thiên Huế, sáng nay Sở Du lịch tỉnh cũng đã tổ chức đón, tặng hoa chúc mừng đoàn du khách trong nước và quốc tế đầu tiên đến bằng đường hàng không với gần 200 hành khách, trong đó có 190 du khách quốc tế xông đất đầu năm mới 2010.
Hai vị du khách đầu tiên đặt chân xuống cảng hàng không quốc tế Phú Bài là ông Andrew Floss và bà Trung Mai Si, cùng các vị khách khác đi trên chuyến bay mang số hiệu VN1543 của Vietnam Airlines từ Hà Nội đến Huế vào lúc 10 giờ sáng ngày 1 tháng 1.
Tại lễ đón, lãnh đạo Sở Du lịch tỉnh đã tặng những bó hoa tươi thắm cùng quà lưu niệm cho những vị khách đầu tiên đến Huế trong dịp chào đón năm mới.
Đây là sự kiện mở đầu chuỗi sự kiện văn hóa du lịch của tỉnh Thừa Thiên Huế trong năm, qua đó nhằm quảng bá, giới thiệu hình ảnh Việt Nam và Thừa Thiên Huế nói riêng trong năm mới này.
Là một trong bốn tỉnh chịu ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển, nhưng năm 2016, lượng khách du lịch đến Thừa Thiên Huế vẫn tăng trưởng khá, ước đạt 3,25 triệu lượt, tăng 4,21% so với năm 2015.
Trong đó, khách quốc tế là 1.052.000 lượt, tăng 2.
Năm 2017, ngành du lịch Thừa Thiên Huế phấn đấu đón 3,5 đến 3,7 triệu lượt, tăng khoảng 10 đến 12% so với năm 2016.
Doanh thu du lịch tăng khoảng 15%, ước đạt 3.700 đến 3.800 tỷ đồng.